Thưa quý vị, vụ việc một nhóm người nổ súng tại tỉnh Đắk Lắk đã gây ra đau thương và mất mát lớn về người cho không chỉ riêng lực lượng công an mà cả người dân.
Vào ngày hôm nay, đoàn công tác Công an tỉnh Hưng Yên, đoàn công tác của Công an tỉnh Hưng Yên đã đến thăm hỏi, động viên và trao tặng số tiền 134 triệu đồng cho gia đình 6 liệt sĩ hy sinh và 2 cán bộ chiến sĩ công an bị thương khi làm nhiệm vụ tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đến thắp nén tâm hương tưởng nhớ các đồng chí cán bộ công an xã và cán bộ xã hy sinh, đoàn công tác công an tỉnh Hưng Yên đã trao quà và bày tỏ sự tiếc thương chia buồn sâu sắc với những đau thương mất mát to lớn của thân nhân, gia đình các đồng chí, đồng thời bày tỏ mong muốn thân nhân của các liệt sĩ cố gắng vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Sự hy sinh của các đồng chí mãi mãi được Đảng, Nhà nước, lực lượng công an và nhân dân ghi nhận, biết ơn.
Các đồng chí là tấm gương sáng, là động lực để cán bộ chiến sĩ công an cả nước nói chung, công an tỉnh Hưng Yên nói riêng học tập, noi theo, phấn đấu hơn nữa để hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, nhân dân tin tưởng giao phó.
Cùng ngày, đoàn đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà hai đồng chí cán bộ công an xã Ia Ka Tua và huyện Chư Quynh bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Mong muốn các đồng chí sớm bình phục, ổn định sức khỏe, tiếp tục sự nghiệp giữ gìn an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.